Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 4 bị cáo gồm Lê Văn Thành, Nguyễn Duy Tân đều trú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, Hà Hoàng Minh trú phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu và Nguyễn Tịnh trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ cùng về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, vào khuya ngày 25 tháng 4, tại một quán nhậu trên đường Lê Thanh Nghị thuộc phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, vì không mượn được sạc dự phòng nên bốn bị cáo đã dùng hung khí nguy hiểm đánh vào đầu và các vị trí khác nhau trên cơ thể của các anh Lê Thanh Hải, Nguyễn Quốc Trường và Hoàng Phi Hùng.
Hậu quả làm ba nạn nhân thương tích 26%. Tòa án Nhân dân thành phố tuyên phạt bị cáo Lê Văn Thành 9 năm tù, Hà Hoàng Minh 4 năm tù, Nguyễn Tịnh và Nguyễn Duy Tân đều 7 năm tù cùng về tội giết người.
Riêng với bị cáo Nguyễn Duy Tân cộng thêm 9 tháng của tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Trong vụ án khác, tổng hình phạt mà Tân phải chấp hành án là 7 năm 9 tháng tù.